Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang. Tháng 11 năm 2022, Hưng thuê máy chủ đặt tại nước ngoài, thanh toán bằng tiền ảo, tiền điện tử và đặt website với nhiều tên khác nhau.
Trên các website này, Hưng có quyền cao nhất cho đăng tải hình ảnh của hàng trăm gái bán dâm cùng số điện thoại để khách mua dâm liên hệ.
Sau đó thực hiện hành vi mua bán dâm tại các khách sạn, nhà nghỉ tại Hà Nội và các tỉnh thành phố khác.
Huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc để hoạt động. Hưng ngụy trang bằng cách chỉ giao dịch bằng các tài khoản ảo, không chính chủ và liên lạc với đồng bọn thông qua ứng dụng mạng xã hội Telegram.
Hưng còn cài đặt chế độ đọc xong tự xóa, không để lại dấu vết.
Đối tượng cầm đầu sử dụng quản trị trang web và cài đặt kỹ thuật.
Còn những đối tượng còn lại là gồm nhóm đối tượng là chuyên đóng giả là khách, những cái tài khoản khách ở trên trang web các đối tượng dựng lên.
Và những cái review ảo, tức là nhận xét về những.
Gái bán dâm ở trên trang web như thế để câu khách, nhử khách.
Theo cơ quan công an, các trang website và các diễn đàn Hoàng Duy Hưng cùng đồng phạm lập ra đã thu hút gần 2 triệu lượt người tham gia với hàng trăm triệu lượt người truy cập.
Thu lợi bất chính khoảng 3 tỷ đồng.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cầu Giấy đã tiến hành khởi tố 15 bị can, trong đó có 9 bị can có hành vi môi giới mại dâm, 6 bị can về hành vi chứa mại dâm.
cơ quan câu giấy đã tiến hành khởi tố mười năm bị can trong đó có chín bị can về hành vi chứa mại dâm
cơ quan câu giấy đã tiến hành khởi tố mười năm bị can trong đó có chín bị can về hành vi chứa mại dâm
Qua sự việc này thì đề nghị người dân là nêu cao tinh thần tố giác tội phạm đến cơ quan điều tra để tiến hành triệt phá.
Tội phạm mại dâm vẫn đang diễn ra hết sức nhức nhối và phương thức thủ đoạn ngày càng tinh vi.
Những hoạt động của tội phạm này đã gây ra nhiều hệ lụy cho đời sống xã hội và tình hình an ninh trật tự.
Do vậy, cùng với sự vào cuộc của cơ quan công an, mỗi người dân cần nâng cao nhận thức, ý thức bài trừ tệ nạn này.
Thêm hai nạn nhân vừa được Bộ đội Biên phòng tỉnh Hà Tĩnh phối hợp với tổ chức trẻ em Rồng Xanh tại Hà Nội giải cứu thành công.
Sau khi bị lừa bán ra nước ngoài với chiêu bài việc nhẹ lương cao.
Vào ngày 9 tháng 5, các lực lượng đã đưa hai nạn nhân về đến cửa khẩu quốc tế Cầu Treo an toàn.
Hai nạn nhân được giải cứu lần này gồm một nam sinh năm 1995 quê ở tỉnh Bắc Ninh và một nạn nhân nữ sinh năm 1992 quê ở tỉnh Kiên Giang.
Qua điều tra ban đầu, với chiêu bài việc nhẹ lương cao.
Tháng 8 năm 2023, các đối tượng mua bán người đã dụ dỗ hai công dân này làm hộ chiếu để xuất cảnh sang Lào làm việc.
Khi sang đến Lào, chúng đưa hai công dân đến đặc khu kinh tế Bò Kẹo Lào làm việc với hình thức lập các tài khoản ảo lừa đảo qua mạng để chiếm đoạt tài sản.
Mỗi ngày phải làm việc từ 13 đến 18 tiếng đồng hồ.
Nếu không đủ chỉ tiêu sẽ bị bạo hành, không trả lương.
Nếu muốn về Việt Nam thì yêu cầu gia đình phải trả từ 150 đến 200 triệu đồng tiền Việt Nam.
Trộm cắp phụ tùng xe.
Máy Nguyễn Văn Phú trú tại thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp vừa bị công an huyện Lai Vung bắt giữ.
Vào sáng ngày 8 tháng 5, Công an huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp nhận được tin báo mất trộm tài sản tại tiệm sửa xe ở thị trấn Lai Vung.
Tài sản bị thiệt hại là phụ tùng xe mô tô, xe gắn máy trị giá khoảng 40 triệu đồng.
Khẩn trương điều tra, đến 18 giờ cùng ngày, lực lượng công an đã chốt chặn và bắt được Nguyễn Văn Phú tại xã Hòa Thành, huyện Lai Vung.
Phú khai nhận lợi dụng sơ hở của chủ tiệm đã đột nhập lấy tài sản.
Công an huyện Lai Vung đã thu hồi được tài sản để trả lại cho bị hại.
Cao điểm tuyên truyền vận động toàn dân giao nộp và đấu tranh xử lý tội phạm vi phạm pháp luật liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Được Công an thành phố Đà Nẵng triển khai trên khắp địa bàn từ ngày 22 tháng 4 đến ngày 14 tháng 7.
Bằng tinh thần quyết liệt và quyết tâm cao độ, công an các đơn vị địa phương của thành phố Đà Nẵng đã tích cực.
Động với những biện pháp cụ thể được nhân dân hết mực ủng hộ đồng tình.
Mặc dù là ngày nghỉ, nhưng tranh thủ thời gian rảnh rỗi của bà con, Công an phường Hòa Quý, quận Ngũ Hành Sơn đã tổ chức tuyên truyền.
Đến các hộ dân kinh doanh trên địa bàn cũng như số thanh thiếu niên có nguy cơ tàng trữ, sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Tại đây, anh Võ Trường Sơn ở tổ 45 phường Hòa Quý đã tự giác giao nộp một cây kiếm tự chế. Trước đây tôi cũng có cái chế tạo.
Không tốt được nhận thức được ra tôi đem đến công an phường để giao nộp mà là để tốt cho bản thân mình với cộng đồng và xã hội. Không quản ngày đêm hay chủ nhật ngày lễ, Công an 56 xã phường ở thành phố Đà Nẵng đều huy động tối đa lực lượng.
Tổ chức tuyên truyền, vận động các hộ dân trên địa bàn quản lý hiểu rõ sự nguy hiểm cùng những nguy cơ tiềm ẩn của tội phạm.
Có liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Chuyển biến từ suy nghĩ đến hành động, rất nhiều người dân đã về nhà tự giác giao nộp hung khí đang cất giữ.
Sự sôi nổi tích cực nhờ thế mà lan tỏa khắp thôn xóm, khu dân cư.
Trong thời gian đến thì công an phường sẽ tiếp tục có những cái lớp tuyên truyền cá biệt như vậy.
Và tăng cường cái việc là chỉ đạo cảnh sát khu vực nắm tình hình địa bàn và tập trung vào các cái cơ sở gò hàng, cơ sở rèn cũng như là cơ sở thu mua phế liệu trên địa bàn.
Là một khu vực đặc thù, Cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng thời gian qua cũng luôn đi đầu trong công tác vận động giao nộp và phát hiện các trường hợp hành khách cất giấu hay tàng trữ vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ có nguy cơ ảnh hưởng đến an toàn hàng không.
Những thiết bị soi chiếu hiện đại cùng việc phối hợp thường xuyên với đồn công an cảng hàng không đã giúp ngăn chặn kịp thời những vụ việc phức tạp, tội phạm liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Thống kê năm 2023, cả hai đơn vị đã phối hợp và bàn giao tiếp nhận 77 vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ, trong đó có nhiều vũ khí công cụ hỗ trợ có tính sát thương cao.
Nhiều cái trường hợp mà hành khách người ta không biết, người ta vì những loại công cụ hỗ trợ này thì trôi nổi trên thị trường rất là nhiều.
Thì người ta ví dụ như là bình xịt hơi cay hoặc là những cái dùi cui điện tích điện bằng đèn pin tích điện do điện đấy, thì người ta cứ nghĩ là người ta sẽ mua cái đấy, người ta trang bị phòng.
Thân người ta thôi, người ta mang đi, người ta không biết được đường hàng không cấm. Thì lúc chúng tôi phát hiện thì người ta giao nộp một cách rất là thoải mái, tự nguyện.
Từ đầu năm 2024 đến nay, đồn công an Cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng đã phối hợp Trung tâm An ninh hàng không vận động quần chúng nhân dân giao nộp 34 vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, phát hiện 4 vụ vận chuyển súng bằng đường hàng không.
Thời gian đến, đồn Công an Cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng sẽ tiếp tục tập trung đẩy mạnh tuyên truyền, vận động người dân giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, đồng thời gắn công tác này với việc phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
từ đầu năm hai nghìn hai mươi bốn đến nay đồn công an cảng hàng không quốc tế đà nẵng sẽ tiếp tục tập trung đẩy mạnh tuyên truyền vận động người dân giao nộp ba mươi sáu vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ phát hiện bốn vụ vận chuyển súng bằng đường hàng không

Để phòng tránh lừa đảo, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tp Hà Nội đề nghị người dân cẩn trọng, tìm hiểu kỹ thông tin về các khóa học trên các trang mạng.
Khi muốn đăng ký cho con học những khóa học trải nghiệm kỹ năng, phụ huynh nên liên hệ hoặc gọi điện thoại đến các trường, đơn vị để hỏi, xác minh rõ ràng.
Việc đăng ký nên thực hiện trực tiếp thay vì trực tuyến, chuyển khoản.
Lực lượng chức năng khuyến cáo người dân tuyệt đối không làm theo hướng dẫn chuyển tiền cho bất cứ ai và bất cứ lý do gì nếu chưa xác định chính xác danh tính người nhận tiền.
Trong trường hợp bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản, người dân cần báo ngay cho cơ quan công an gần nhất để được tiếp nhận và hướng dẫn giải quyết.
Mỗi cá nhân hiện nay thì thường có ít nhất một đến một vài tài khoản số trên mạng Internet, kèm với đó là nhiều dãy mật khẩu để bảo vệ tài khoản của mình.
Bên cạnh đó thì nhiều ứng dụng số để đảm bảo tính bảo mật cho người dùng sẽ thường xuyên yêu cầu thay đổi mật khẩu.
Nhiều người với tâm lý chủ quan thay bằng việc ghi nhớ sẽ lựa chọn lưu mật khẩu trên ứng dụng hoặc thiết bị trong mỗi lần đăng nhập.
Tuy nhiên, Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia khuyến cáo người dùng không nên lưu trữ mật khẩu trên các trình duyệt vì các thông tin này có thể dễ dàng bị kẻ gian đánh cắp.
Google Chrome, Cốc Cốc, Mozilla Firefox hay Microsoft Edge đều có chức năng quản lý mật khẩu hay lưu giữ mật khẩu giúp người dùng. Tuy nhiên, chúng chưa bao giờ đủ an toàn để người dùng có thể lưu trữ mật khẩu.
Mật khẩu nó chỉ là một bước để đăng nhập vào một tài khoản số của một người thôi. Thì tất cả ứng dụng bây giờ đều có ít nhất là xác thực hai bước hoặc là xác thực ba bước.
Thì đối với việc lưu mật khẩu trên các cái trình duyệt mà bây giờ thì phần lớn thì chúng tôi luôn khuyến cáo người dân là hạn chế lưu những cái mật khẩu trên các trình duyệt.
Các đối tượng có thể lợi dụng các loại mã độc.
Để truy xuất vào máy tính của chúng ta, có thể đánh cắp những cái cookie lưu giữ những cái thông tin mật khẩu như vậy.
Từ đó các đối tượng có thể lợi dụng để thực hiện các mục đích xấu khác nhau.
Các báo cáo cũng cho thấy tổn thất đắt nhất trong bất kỳ cuộc tấn công mạng là mất thông tin.
Số lượng cuộc tấn công nhắm vào các cá nhân cụ thể hoặc dữ liệu cá nhân đang tăng lên.
Vậy nên Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia khuyến cáo luôn cập nhật phần mềm với các bản vá lỗi.
Và cập nhật bảo mật mới nhất, thay đổi mật khẩu.
Thường xuyên, sử dụng phần mềm chống virus uy tín và cập nhật phần mềm đó.
Kích hoạt bảo vệ tường lửa và sử dụng các hệ thống phát hiện, ngăn chặn xâm nhập.
Triển khai mật khẩu mạnh, duy nhất và xác thực đa yếu tố nếu có.
Thường xuyên giao lưu dữ liệu quan trọng để giảm thiểu tác động của thiệt hại.
Luôn cảnh giác với email lừa đảo, tệp đính kèm đáng ngờ và tập thói quen duyệt web an toàn.
Luôn thực hiện quy tắc CKC, cẩn trọng, kiểm tra, cảnh giác.
Khi nhận được email có đính kèm tập tin, đường dẫn hoặc từ địa chỉ email lạ. Đối với những cái mật khẩu của tài khoản số ấy, chúng tôi luôn có những khuyến cáo là.

Cung cấp những cái thông tin liên quan đến mật khẩu đấy lộ lọt ra ngoài và có thể bị đối tượng xấu thu thập, thì 6 tháng chúng ta hãy tiến hành đổi mật khẩu một lần, cũng như là khi sử dụng các tài khoản số thì người dân hãy luôn tuân thủ tuyệt đối nghiêm túc những cái khuyến cáo của nhà cung cấp đưa ra về về thiết lập những cái tính năng bảo mật. Những tính năng thiết lập mà những cái mà đôi lúc mà chúng ta khiến chúng ta đăng nhập vào hơi khó khăn một chút.
Nhưng mà nó giúp cho tài khoản chúng ta được an toàn hơn rất nhiều.
Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia cũng khuyến cáo khi gặp sự cố.
Người dân cần cách ly hệ thống bị ảnh hưởng khỏi mạng và liên hệ với đội an toàn an ninh thông tin.
Tổng công ty để kịp thời xử lý để tránh làm phát tán virus, mã độc.
Thực hiện quét kỹ lưỡng bằng phần mềm chống virus hoặc phần mềm chống phần mềm độc hại được cập nhật.
Xóa mọi phần mềm độc hại đã xác định và các thành phần liên quan mã độc.
Thay đổi mật khẩu cho các tài khoản có khả năng bị xâm phạm.
Cập nhật thường xuyên các thông tin cảnh báo, giám sát các hoạt động bất thường hoặc đáng ngờ trên mạng và các hệ thống thông tin.